Khởi nghiệp đổi mới sáng tạo của thành phố Hồ Chí Minh đồng đều và sắc nét, đó là nhận định của đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh tại buổi làm việc với Sở Khoa học và Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh.
Và cộng đồng các doanh nghiệp khởi nghiệp vào chiều ngày bảy.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhận định, hoạt động sáng tạo diễn ra ở 6 cơ quan như đoàn thanh niên.
Sở Khoa học Công nghệ, khu công nghệ cao, công viên phần mềm Quang Trung và các trường đại học.
Chưa có sự kết nối tốt. Tuy nhiên, qua sự kiện lần này tạo sự kết nối của các đơn vị và hình thành một trang tin chung khởi nghiệp sáng tạo.
Năm 2016, Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành quyết định số 4181 về việc hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa đổi mới sáng tạo.
Nâng cao năng lực cạnh tranh và hội nhập quốc tế giai đoạn 2016-2020 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Sau một năm, nhiều chương trình đã được triển khai có hiệu quả.